các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phát hiện 94 khẩu súng ngắn quân dụng có trang bị ngắm laser thuộc loại hiện đại thường dùng để bảo vệ các nguyên thủ và 472 băng đạn mới 100% cùng đầy đủ linh kiện phụ kiện được cất giấu tinh vi dưới dạng các kiện hàng thương mại thông thường. Đến nay kết thúc quá trình điều tra và xử lý, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định tịch thu toàn bộ số vũ khí quân dụng nói trên.